Tại Bộ Y tế, Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế đã có buổi làm việc, trao đổi với các nhà khoa học.
Các chuyên gia của các hội đồng khoa học để bàn về các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 cho năm 2022.
Trong đó tập trung vào các vấn đề vaccine, xét nghiệm, điều trị và ưu tiên tăng cường hệ thống đáp ứng y tế của quốc gia.
Việt Nam trải qua gần 2 năm đương đầu với cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19.
Ngành y tế đã huy động tổng lực nhân lực, trang thiết bị, thuốc men và hết sức nỗ lực trên mọi mặt trận để phòng chống dịch.
Đặc biệt là trong đợt dịch COVID-19 thứ tư.
Đến nay, diễn biến dịch ở các điểm nóng như Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An đang có xu hướng giảm.
Đối với thành phố Hà Nội, hiện đang triển khai quyết liệt hai mũi giáp công là tiêm chủng và xét nghiệm.
Bộ Y tế đang bắt đầu triển khai, xây dựng kế hoạch và chiến lược phòng chống dịch COVID-19 cho năm 2022 và giai đoạn tiếp theo.
Từ đó định hình hướng đi, chiến lược chống dịch của quốc gia trên cơ sở tổng kết, đúc kết những bài học kinh nghiệm trong suốt thời gian qua.